Hiện nay cả nước đang có khoảng 60 70% trong tổng số hơn 15 hợp tác xã nông nghiệp.
Đang chịu tác động tiêu cực của dịch covid mười chín.
Để kịp thời tháo gỡ khó khăn, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề nghị chính phủ.
Và các bộ ngành địa phương hỗ trợ nông dân hợp tác xã duy trì sản xuất trong vụ hè thu.
Từ tháng 4 đến tháng 7 năm 2000.
Theo đề xuất, hỗ trợ trực tiếp cho nông dân và hợp tác xã nông nghiệp sản xuất một số nông sản chủ lực.
Như lúa, rau màu, thủy sản trên diện tích sản xuất ước tính là 1,5 triệu hecta lúa.
Hectare rau màu và 250 ha nuôi trồng thủy sản.
Các khoản tín dụng mà hợp tác xã nông nghiệp đang vay đầu tư cho sản xuất kinh doanh.
Đề nghị được khoanh nợ, giãn nợ từ 6 tháng đến 1 năm và hỗ trợ lãi suất bằng 0% trong thời gian gia hạn.
Đồng thời bố trí gói tín dụng trung hạn, lãi suất thấp, thời gian vay trong vòng từ 2 đến 3 năm.
Mức lãi bằng một nửa lãi suất thương mại cho khoảng 5 hợp tác xã nông nghiệp vay đầu tư xây dựng kho bãi.
Nhà xưởng chế biến, bảo quản nông sản, tái cấu trúc sản xuất ngay sau khi hết dịch bệnh.
Hỗ trợ chi phí bảo quản hàng hóa nông sản cho các hợp tác xã gặp khó khăn do tiêu thụ.
Có chính sách miễn giảm hoặc khoanh nợ tiền đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Cho cán bộ quản lý hợp tác xã nông nghiệp bị ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.